Xin được tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Ngụy trang cẩn thận trong hộp bánh trung thu, những tưởng có thể vận chuyển chót lọt.
Thế nhưng ba đối tượng cùng gần một bánh heroin vẫn bị phát hiện bắt giữ.
Chuyên án do phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp cùng công an thành phố Bảo Lộc, công an các huyện Di Linh, Bảo Lâm, Đạo Hoai.
Và phòng cảnh sát giao thông triệt phá.
Được biết, đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy này hoạt động liên huyện liên tỉnh và có.
Do đối tượng Nguyễn Thế Ngọ, chú tại thành phố Bảo Lộc cầm đầu.
Chuyên án chuyên bán ma túy cho các đối tượng nghiện trên nhiều địa bàn như thành phố Bảo Lộc.
Các huyện Đạo Hoai, Bảo Lâm, Di Linh.
Ngày 21 tháng 9, tại thôn 16 xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm, 20 cán bộ chiến sĩ đã tiến hành.
Vây bắt Nguyễn Thế Ngọ và Hoàng Văn Giáng cùng chú tại thành phố Bảo Lộc.
Đang cất giấu ma túy trong hộp bánh trung thu.
Qua kiểm tra bên trong có 5 gói ni lông chứa chất nghi là ma túy dạng heroin gần một bánh.
Một gói ni lông bên trong có chứa chất nghi là ma túy dạng đá.
Hai đối tượng khai nhận vừa nhận số ma túy trên từ Trần Tiến Hà ở thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài số ma túy trên, cơ quan công an còn thu giữ một súng điện, một cân tiểu ly.
Cùng nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã tạm giữ Ngọ, Giáng và Hà.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.